Thưa quý vị, ngày hôm qua là ngày đầu tiên các thí sinh đang học lớp 12 năm học 2021-2022 trên cả nước.
Chính thức thực hiện đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông theo hình thức trực tuyến.
Trên hệ thống quản lý thi tại địa chỉ là thisinh.thitotnghieptrunghocphothong.edu.vn.
Nhằm giúp các em nắm bắt quy trình đăng ký và giảm thiểu sai sót khi đăng ký chính thức.
Tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ cung cấp một số thông tin lưu ý.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Năm 2022, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu tất cả thí sinh phải đăng ký dự thi theo hình thức trực tuyến.
Mỗi thí sinh sẽ được cấp mã số tài khoản để đăng ký dự thi.
Em cảm thấy là cách đăng ký trực tuyến này rất là tiện lợi và đơn giản và cũng không gây khó khăn gì cho chúng em ạ.
Nhà trường và các thầy cô giáo ở trường đã cho em đăng ký thử trong đợt tầm mấy hôm trước ạ.
Em thấy việc đăng ký này dễ và tiện vì em có thể đăng ký tại nhà, đỡ phải đi nộp hồ sơ như các năm ngoái.
Đây là lần đầu tiên Bộ Giáo dục Đào tạo triển khai thực hiện đăng ký dự thi trực tuyến.
Để tạo thuận lợi cho thí sinh, từ ngày 26 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã mở cổng đăng ký cho thí sinh đăng ký thử.
Nhằm giúp các em tập dượt, nắm bắt quy trình đăng ký và giảm thiểu sai sót khi đăng ký chính thức.
Bộ Giáo dục Đào tạo thì cũng đã tổ chức tập huấn cho tất cả các cái tỉnh.
Thành phố trên cả nước có những lực lượng thực thi để sẵn sàng giải đáp tất cả những ý kiến của các địa phương.
Để cho kỳ thi của chúng ta chuẩn bị và tổ chức an toàn, nghiêm túc, khách quan, công bằng và nhân văn.
Thí sinh hoàn toàn chịu trách nhiệm về thông tin khai trong phiếu đăng ký dự thi.
Vì vậy, trước khi khai phiếu đăng ký dự thi, thí sinh phải đọc kỹ các mục và bản hướng dẫn.
Thí sinh tự do thực hiện đăng ký dự thi trực tiếp tại đơn vị đăng ký dự thi do Sở Giáo dục và Đào tạo quy định.
Các em nhập cái số tài khoản đó vào thì một số những cái thông tin cơ bản của thí sinh và những cái thông tin về quá trình học tập thí sinh.
Thì cũng đã chuyển sang cái phiếu đăng ký dự thi và như vậy các em chỉ cần là rà soát lại và chỉnh sửa.
Việc đăng ký kỳ thi trong khoảng gian 2 tuần thì cũng đủ để bọn em nghiên cứu.
Nguyện vọng cũng như là những thay đổi để xem mà có bị sai hay là sai sót đâu.
một điều mới khác của năm nay là thí sinh sẽ chỉ đăng ký dự thi trong khoảng thời gian hai tuần
Chỉ đăng ký dự thi tốt nghiệp, không đăng ký xét tuyển đại học trước kỳ thi như mọi năm.
Theo quy định mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc đăng ký xét tuyển vào đại học.
Theo kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ diễn ra sau khi có điểm thi.
Các thí sinh sẽ đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ ngày 4 tháng 5 đến 17 h ngày 13 tháng 5.
Và trong quá trình điền phiếu đăng ký trực tuyến dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì có thể xảy ra tình huống phát sinh.
Sau đây là giải pháp để giúp cho các thí sinh điền hồ sơ thành công và chính xác. 1. Cần chuẩn bị thông tin cá nhân và các thông tin liên quan. Để đăng ký thành công và chính xác, thí sinh chuẩn bị thông tin cá nhân.
Các thông tin liên quan trong phiếu đăng ký, thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân hoặc số định danh cá nhân, các thông tin cần kê khai theo mẫu phiếu dự thi, các tài liệu, minh chứng cần thiết nếu có, các số điện thoại hỗ trợ đăng ký. 2. Sau khi nhận tài khoản, thí sinh cần kiểm tra các thông tin cá nhân liên quan, kiểm tra tài khoản và đổi mật khẩu, đăng xuất và đăng nhập lại với mật khẩu mới.
Ghi lại thông tin tài khoản và mật khẩu để sử dụng trong trường hợp cần thiết.
Khi nộp phiếu đăng ký xét công nhận tốt nghiệp, thí sinh phải nộp đầy đủ minh chứng.
Liên quan đến các thông tin được hưởng ưu tiên, khuyến khích nếu có. 4.
Một số tình huống có thể phát sinh với tài khoản khi đăng ký và giải pháp xử lý.
Nếu chưa có căn cước công dân, chứng minh nhân dân hoặc số định danh cá nhân.
Các thí sinh sẽ được hệ thống quản lý thi cấp cho một mã số gồm 12 ký tự làm tài khoản truy cập hệ thống.
Trong trường hợp thí sinh quên tài khoản và mật khẩu.
Thì có thể liên hệ với đơn vị đăng ký dự thi để cấp lại.
Thông tin đăng ký hoặc kế thừa từ cơ sở dữ liệu ngành chưa đúng.
Thì các thí sinh có thể thực hiện chỉnh sửa.
Nếu không được, hãy báo cho các thầy cô giáo phụ trách.
Trong quá trình đăng ký dự thi bị nghẽn mạng, các thí sinh không nên cố gắng truy cập lại ngay.
Hãy chờ khoảng 15 đến 30 phút sau truy cập lại.
Khi có vướng mắc, cần liên hệ ngay với giáo viên được giao nhiệm vụ hỗ trợ của nhà trường.
hoặc liên hệ với tổng đài hỗ trợ một nghìn tám trăm linh tám nghìn nhánh số hai

Ubnd tp Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Đã ký ban hành văn bản về việc thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Ubnd tp giao người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện ký số xác nhận tiêm chủng cho người dân.
Và chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc ký số xác nhận tiêm chủng vaccine covid mười chín của đơn vị.
Đồng thời giao công an thành phố chủ trì, chỉ đạo công an các cấp phối hợp với ngành y tế.
Các đơn vị liên quan tổ chức xác nhận thông tin dữ liệu tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine, đảm bảo an ninh mạng.
Bảo mật thông tin, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và thông tin cá nhân của người dân theo quy định.
Ban tổ chức Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi các cơ quan, đơn vị và các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Về đăng ký nhu cầu tiếp nhận sinh viên tốt nghiệp xuất sắc đến năm 2025.
Việc này nhằm thực hiện nghị định số 140 của Chính phủ.
Về chính sách thu hút, tạo nguồn cán bộ từ sinh viên tốt nghiệp xuất sắc.
Cán bộ khoa học trẻ, đồng thời để có cơ sở phối hợp với các trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Ra soát, tuyển chọn phù hợp với nhu cầu của từng địa phương, cơ quan, đơn vị.
Xây dựng kế hoạch tiếp nhận sinh viên tốt nghiệp xuất sắc về công tác tại các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Người lao động là lái xe công nghệ cần được tiếp cận, tham gia và hưởng lợi.
Từ các chương trình, dịch vụ an sinh xã hội, đặc biệt là bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Đây là khuyến nghị của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đối với Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội.
Cũng nhằm để hoàn thiện hệ thống an sinh xã hội, bảo vệ tốt hơn quyền và lợi ích chính đáng của người lao động.
Hiện cả nước có khoảng 200.000 lái xe công nghệ, mô tô, ô tô cung cấp dịch vụ chở người.
hoặc vận chuyển thức ăn, hàng hóa được điều hành trên nền tảng công nghệ.